Thưa quý vị, vào khoảng 20 giờ ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên quốc lộ 12A.
Đi cửa khẩu Cha Lo đoạn qua bản Bãi Dinh, xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Làm ba người chết, một người bị thương.
Vào thời điểm trên, xe tải mang biển kiểm soát Lào chở hàng nông sản lưu thông trên quốc lộ 12A.
Theo hướng cửa khẩu Cha Lo về trung tâm huyện Minh Hóa.
Khi đến ngã ba tượng đài bản Bãi Dinh, xã Dân Hóa, bất ngờ lao vào nhà dân ở bản Bãi Dinh.
Nằm sát bên đường.
Tại hiện trường ngôi nhà bị san phẳng hoàn toàn, ba người trong gia đình tử vong, một người bị thương nặng.
Sau khi xảy ra tai nạn, tài xế xe tải đã rời khỏi hiện trường.